Tại di tích nhà tù Hỏa Lò, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội đã diễn ra chương trình Lời tri ân nhân kỷ niệm 71 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Chương trình do Sở Văn hóa Thể thao thành phố Hà Nội, Ban Quản lý Di tích Nhà tù Hỏa Lò tổ chức.
Chương trình mở màn bằng nghi lễ dâng hương dâng hoa tưởng niệm các chiến sĩ cách mạng đã hy sinh tại khu vực đài tưởng niệm của di tích nhà tù Hỏa Lò.
Trưng bày được chia thành hai nội dung chính, chọn một lời thề và lời tri ân.
Chọn một lời thề là những câu chuyện trên một trận tuyến đặc biệt, ngục tù của thực dân đế quốc.
Lời tri ân là những câu chuyện thời hậu chiến vẫn còn day dứt cho tới ngày hôm nay.
Nhiều chiến sĩ may mắn được trở về trong vòng tay của gia đình, của đồng đội, nhưng cũng có những người đã mãi mãi ra đi, thân thể họ đã hòa trong đất mẹ.
Đến với buổi trưng bày, các nhân chứng là các cựu tù chính trị từng bị giam giữ tại các nhà tù Hỏa Lò, Côn Đảo, Phú Quốc.
Và những cán bộ đã từng công tác tại di tích nhà tù Hỏa Lò đã không khỏi xúc động.
nhà tù hòa lò đã không khỏi xúc động
nhà tù hòa lò đã không khỏi xúc động
Và phải nói rằng là với thời gian từ 94 đến bây giờ, những người tù chính trị mà hồi đấy tôi còn gặp lại.
Hôm nay cũng đã già đi rất nhiều và cũng nhiều người không còn.
Và cái lịch sử ấy với đối chúng tôi, dù viết sách hay làm được như hôm nay cũng chưa đáng bao nhiêu với công sức của họ.
Mỗi tư liệu, hiện vật, hình ảnh được thể hiện trong trưng bày chuyên đề.
Lời tri ân sẽ giúp khách tham quan hiểu hơn về những địa ngục trần gian.
Sự hy sinh lớn lao của những người con yêu nước đã ngã xuống vì hai tiếng hòa bình cho dân tộc.
Hiểu để trân trọng và tự hào, để ý thức sâu sắc hơn, hòa bình, độc lập tự do của dân tộc hôm nay.
Phải đổi bằng tuổi xuân, xương máu của bao lớp cha anh đi trước.